Các cái cơ quan chức năng thuộc hai huyện và phối hợp cùng với công an hai huyện để phân luồng giao thông để đảm bảo cái việc an toàn qua cái cầu An Thái.
Và chúng tôi cũng đang phối hợp cùng với lại là Sở Giao thông cũng như các cơ quan chức năng để sớm giải quyết cái sự cố để có thể lưu thông lại cầu An Thái trong thời gian sớm nhất.
Để đảm bảo an toàn cho các phương tiện, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hải Dương đã đề nghị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ, cảnh sát giao thông đường thủy.
Công an các huyện Kim Thành, Kinh Môn tổ chức phân luồng.
Không cho các phương tiện qua lại cầu chờ kết quả giám định khắc phục sự cố.
Ngay khi nhận được thông tin ấy, thì chúng tôi đã phối hợp với lại Ủy ban nhân dân huyện Kinh Môn phong tỏa hiện trường và phân luồng giao thông để đảm bảo cho an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông lưu thông qua cầu.
Thế và ngay sau đó thì đã tìm biện pháp.
Để giữ ổn định cho công trình.
Và hiện nay thì đang đưa ra cái phương án khắc phục để đảm bảo an toàn.
Đến 11 giờ trưa ngày hôm nay, ngày 7 tháng 3, công tác khắc phục sự cố vẫn đang được các lực lượng chức năng triển khai hết sức khẩn trương.
Cầu An Thái nằm trên tỉnh lộ 388, bắc qua sông An Thái, nối với sông Cấm, thành phố Hải Phòng.
Lượng tàu bè qua đây rất lớn.
Hơn nữa, tỉnh lộ 388 là tuyến đường huyết mạch nối giữa quốc lộ 5 và quốc lộ.
mười tám đi Quảng Ninh, nơi lượng xe cộ qua lại rất đông.
Nên Sở Giao thông Vận tải Hải Dương đang tính toán phương án bắc cầu phao qua sông.
Đề phòng việc khắc phục sửa chữa cầu An Thái có thể sẽ mất nhiều thời gian.
Hiện các phương tiện đi từ quốc lộ 5 buộc phải đi theo hướng Phà Mây hoặc theo hướng quốc lộ 18.